Thưa quý vị, tình trạng pháo lậu tuồn qua biên giới, nhất là ở khu vực miền Trung diễn ra nóng bỏng, phức tạp trong những ngày giáp Tết, đã tạo nên mối hiểm nguy, lo sợ đối với người dân.
Và hiểm họa đó đã xảy ra, để lại những hậu quả tai nạn thương tâm do sử dụng pháo nổ trái phép trong những ngày Tết vừa qua.
Chỉ trong vòng 2 ngày đầu năm mới Bính Thân 2016, Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới đã liên tục tiếp nhận 3 ca cấp cứu do sử dụng trái phép pháo nổ.
Các nạn nhân đang sinh sống ở các làng quê khi sử dụng pháo nổ trái phép đã gây tai nạn cho chính mình. Hôm 30 cầm pháo trên tay, lúc đó đốt mà không kịp.
Luật lệ về phòng chống cháy nổ, đặc biệt là sử dụng pháo ở trong cái dịp Tết. Bởi vì cái tổn thương pháo nó gây cái tổn thương rất phức tạp.
Chỉ vì một sự ham vui trong chốc lát đã mang lại hậu quả thương tật nặng nề cho các nạn nhân và cộng đồng khi sử dụng pháo nổ trái phép trong những ngày Tết.
Mối hiểm nguy trên có được giảm thiểu, ngăn chặn kịp thời hay không, phụ thuộc rất lớn vào ý thức, trách nhiệm của mọi người đối với vật liệu gây nổ này.